Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm nay, mùng 7 tháng 10, Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai thông tin.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy thêm một thi thể nạn nhân bị thiệt mạng do mưa lớn lũ ống xảy ra trên địa bàn tỉnh Lào Cai vào đêm 12 tháng 9 đến sáng ngày 13 tháng 9.
Khoảng 12 h 30 phút trưa ngày hôm nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn thị xã Sapa đã tìm thấy một thi thể nạn nhân tại khu vực lòng hồ thủy điện Nậm Sài, xã Liên Minh.
Chính quyền địa phương và gia đình nạn nhân đã xác định danh tính thi thể nạn nhân là ông Tẩn Vân Phấu, dân tộc Giao, sinh năm 1979, thôn Nậm Cang, xã Liên Minh.
Hiện gia đình đã đưa thi thể nạn nhân về mai táng.
Như vậy là trong đợt mưa lũ diễn ra tại tỉnh Lào Cai từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 9, Sapa là địa bàn chịu thiệt hại nặng nề nhất về người.
Tính đến ngày hôm nay trên địa bàn xã Liên Minh có 7 người tử vong, 6 người bị thương do lũ quét.
Ngoài ra, đến thời điểm 14 h ngày hôm nay vẫn còn nạn nhân cuối cùng bị mất tích trong đợt lũ này.
Chưa được tìm thấy là ông Lý Phủ Nhàn, chú tại xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát.
Từ chiều tối ngày 6 tháng 10 đến ngày 7 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Lào Cai có mưa vừa, có nơi mưa to, gây một số thiệt hại về nhà ở, sản xuất nông nghiệp và cơ sở hạ tầng tại các địa phương.
Thưa quý vị, một đường dây mại dâm núp bóng nhà hàng Luxury Business Club ở quận 7 thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá.
Nhiều đối tượng người Hàn Quốc và Việt Nam đã bị khởi tố.
Nhà hàng này hoạt động từ năm.
2020 cho đến nay do Son Tae-hyun, 47 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc làm chủ và trực tiếp điều hành mọi hoạt động.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khách mua dâm người Hàn Quốc sau khi ăn uống hát karaoke tại nhà hàng thì được quản lý người Hàn Quốc và người Việt Nam môi giới mua dâm, mỗi tiếp viên của nhà hàng với giá là 3,8 triệu đồng một khách một đêm. Ừ, anh hỏi nó đi.
Ước tính doanh thu hàng tháng sẽ lên tới hàng chục tỷ đồng.
Nhà hàng chỉ tiếp khách nước ngoài, Hàn Quốc.
Có hộ chiếu xác nhận quốc tịch, được khách quen bảo lãnh.
Đến nay, cơ quan điều tra đã bắt giữ được hai đối tượng là Khổng Minh Trí, Son Ti Hyung để điều tra về hành vi chứa mại dâm và 8 đối tượng khác để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vừa ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Phi Khoa, quê ở Nam Định, ngụ tại phường Thới An, quận 12 để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân.

Khoa đã cho người khác vay tiền với lãi suất rất cao, không giấy phép, không thế chấp tài sản, bắt đầu từ năm 2000.
Khoa cho nhiều người vay tùy vào số tiền từ vài trăm triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng với lãi suất từ 4 đến 10% mỗi tháng.
Khi con nợ không còn khả năng trả tiền, các đối tượng sẽ tìm đến nhà người thân của họ rồi chửi bới, uy hiếp, xịt sơn, ném chất bẩn để ép người thân phải trả nợ thay.
Chỉ trong một tháng, hai đối tượng là Kiệt và Khải đã thực.
Hiện chót lọt 20 vụ trộm xe máy trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng công an vừa bắt giữ được hai đối tượng là Trần Hoàng Kiệt và Nguyễn Hoàng Khải cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó khi đang thực hiện hành vi trộm cắp xe SH trước cổng trung tâm thương mại Vincom Plaza Sóc Trăng, hai đối tượng đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Qua làm việc ban đầu, các đối tượng khai nhận trong khoảng một tháng nay đã thực hiện thành công 20 vụ trộm xe trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng. Hiện lực lượng công an.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin bé gái khoảng 4 đến 5 tuổi đi lạc ở Hội An là hoàn toàn sai sự thật.
Các đối tượng đăng tải thông tin với mục đích là để câu like.
Hiện công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đang vào cuộc điều tra làm rõ thông tin trên.
Cụ thể, theo Công an thành phố Hội An, gần đây trên các nền tảng mạng xã hội xuất hiện nhiều bài đăng về thông tin trẻ bị lạc.
Kèm theo đó là hình ảnh đáng thương của các bé.
Điều đáng nói là cùng một hình ảnh và số điện thoại nhưng thông tin về trẻ bị lạc lại xảy ra ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Qua xác minh, Công an thành phố Hội An khẳng định các tin tìm trẻ lạc trên là thông tin sai sự thật.
Động cơ của các đối tượng này là để câu view, câu like nhằm tăng tương tác trên các nền tảng mạng xã hội.
Và mục đích là để bán hàng hoặc là để tăng thành viên cho các hội nhóm.
Công an thành phố Hội An khuyến cáo người dân cần thận trọng khi tìm hiểu.
Chứng các thông tin trước khi đăng tải, chia sẻ.
Thưa quý vị, từ đêm ngày 6 đến rạng sáng ngày 7 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra mưa lớn làm sạt lở ta luy âm.
Hệ thống đường sắt khiến cho tuyến tàu chạy Hà Nội Lào Cai đã phải tạm dừng.
Mưa lớn cũng đã gây ngập úng cục bộ ở một số tuyến đường, nhiều nhà dân đã bị ngập do nước tràn vào nhà.
Nhiều phương tiện như xe ô tô, xe máy đã bị chết máy do ngập sâu trong nước.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống và.

Tài sản bị hư hại, ước tính thiệt hại ban đầu vào khoảng 5,4 tỷ đồng. Mở rộng điều tra vụ án mỏ cát lậu lớn nhất tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và khám xét đối với Phùng Mỹ Luông.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ Mỹ Luông.
Về tội vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, bị can Phùng Mỹ Luông đã thỏa thuận chi tiền cho Lê Quang Bình.
Là chủ tịch hội đồng thành viên, tổng giám đốc công ty.
Trung Hậu 68 để được khai thác cát trái phép tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định Phùng Mỹ Luông khai thác và bán trái phép 197.112 mét khối cát, thu lợi bất chính hơn 19,7 tỷ đồng.
Đây là diễn biến mới nhất liên quan vụ vi phạm quy định về thăm dò khai thác tài nguyên.
Đưa, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
In, phát hành mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại công ty Trung Hậu 68.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị liên quan.
Cũng trong vụ án trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố hơn 10 bị can.
Trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang Trần Anh Thư.
Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Trung Hậu 66.
Thưa quý vị, trước tình hình tội phạm tệ nạn xã hội diễn biến phức tạp.
Nhất là tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên có chiều hướng gia tăng và ngày càng manh động.
Công an tỉnh An Giang đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để phòng ngừa ngăn chặn có hiệu quả với loại tội phạm này.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ, những thanh thiếu niên này đã tụ tập thành nhóm.
Sử dụng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn, để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Từ thực trạng trên.
Công an các địa phương đã triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Xử lý nghiêm các đối tượng cố tình vi phạm. Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Long Xuyên đến từng công an phường xã để phối hợp với công an phường xã là mời các em thanh thiếu niên đã từng vi phạm pháp luật và các em thanh thiếu niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Đến để là cho tổ công tác là có các biện pháp là giáo dục răn đe, đồng thời là mời phụ huynh của các em đến để là cho tổ công tác là trao đổi, nắm được là cái hoàn cảnh gia đình, tâm tư nguyện vọng của gia đình.
Đa phần các em vi phạm là do là thiếu sự quan tâm của gia đình.
Bị một số đối tượng là kích động, xúi giục, là dẫn đến tình trạng các em vi phạm pháp luật.
Sau hơn một tháng triển khai thực hiện tại 13 phường xã.
Tổ công tác đã tiến hành giả soát, lập danh sách, gọi hỏi răn đe trên 300 đối tượng.
Kết hợp công tác kiểm tra, vận động đối tượng và gia đình giao nộp nhiều hung khí và vũ khí nguy hiểm.
Qua đó đã thu giữ hơn 100 hung khí các loại như dao tự chế, kiếm nhật, chĩa ba.
Bên cạnh đó, tổ công tác đã mời gia đình các thanh thiếu niên có hành vi vi phạm pháp luật.
Để tuyên truyền giáo dục và cho các em làm cam kết không tái phạm.
Tiên thì giờ cũng đang họ kiếm việc làm cho nó làm để mà nó không có thời gian để mà nó tụ tập với mấy anh em bạn bè nó ở ngoài đó. Nói thật lòng mà nói, tôi cũng không có bao giờ bên con mà nó nói không nghe phải không?
Nói thật luôn, chấp nhận tôi gửi đi luôn.
Cho qua một cái quá trình cải tạo nó lại để nó sống được chứ.
Bây giờ mình lo nó bao bọc nó hoài, xong tới ngày mình già đi nó cũng chẳng làm được gì hết rồi cũng như không à.
Sự phối hợp chặt chẽ của các lực lượng bước đầu đã mang lại nhiều kết quả tích cực.
Góp phần kiềm chế, kéo giảm tội phạm hình sự nói chung.
Tội phạm do thanh thiếu niên gây ra trong thời gian qua.
Lãnh đạo công an thành phố sẽ giao.
Trực tiếp các đối tượng cho chỗ đội hình sự cũng như công an phường.
Tùy theo chức năng nhiệm vụ, tiếp tục quản lý các đối tượng này.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ cũng như công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Để nhằm làm giảm được các cái hành vi vi phạm pháp luật của thanh thiếu niên.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Rất cần sự chung tay giúp sức của các tổ.
Chức chính trị xã hội, sự quan tâm giáo dục quản lý con em từ phía gia đình.
Kịp thời thông tin đến cơ quan chức năng khi phát hiện có dấu hiệu nghi vấn tội phạm.
Góp sức cùng với lực lượng công an thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa.
Quyết tâm từng bước đẩy lùi các loại tội phạm, góp phần làm trong sạch địa bàn.